Tiếp theo sẽ là một thông tin về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, khoảng 3 giờ sáng nay, ngày 17 tháng 7.
Tại một cửa hàng bán vé số trên đường Tân Kỳ Tân Quý, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ cháy khiến cho tài sản tại đây bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, người dân phát hiện cửa hàng bán vé số tại địa chỉ 93C Tân Kỳ Tân Quý.
Phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú xảy ra hỏa hoạn.
Lúc này kiosk khóa cửa nên công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận tin báo đã điều phương tiện đến hiện trường dập lửa.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi nhiều tài sản bên trong kiosk bán vé số.
Hiện thiệt hại nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Trong thời điểm giãn cách xã hội, nhiều cửa hàng đóng cửa ngưng hoạt động.
Người dân nên ngắt các thiết bị điện không cần thiết, xếp đồ đạc gọn gàng để đề phòng cháy nổ xảy ra.